Mới đây, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng đã họp với các sở ngành đơn vị liên quan về vụ việc.
Ban giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Cai Giang Việt Nam bỗng dưng bỏ đi không rõ lý do.
Khiến hàng nghìn công nhân của doanh nghiệp này hoang mang.
Theo thông tin ban đầu, từ chiều đến khoảng 22 giờ ngày 11 tháng 8, Tổng Giám đốc công ty Kaiyang Việt Nam.
Cùng 17 cán bộ nhân viên kỹ thuật người Đài Loan, Trung Quốc đang làm việc tại công ty.
Đã bỏ đi khỏi công ty không rõ lý do.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân quận Kiến An chủ trì phối hợp với các sở ngành liên quan.
Tiếp tục nắm bắt tình hình, phối hợp với phía công ty Cai Giang Việt Nam để có phương hướng giải quyết.
Tốt nhất lợi ích, chế độ cho người lao động, bảo đảm an ninh trật tự, bảo vệ tài sản công ty.
Đồng thời đề nghị các sở ngành, đơn vị, địa phương liên hệ, hướng dẫn, động viên người lao động.
Trong thời gian tạm nghỉ việc, hợp tác với các cơ quan chức năng, tránh để đối tượng xấu.
Lợi dụng kích động, tụ tập ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự khu vực.
Nếu xảy ra nợ xấu, Ủy ban nhân dân thành phố ưu tiên giải quyết quyền lợi cho người lao động.